Lãnh đạo ubnd xã Khánh Bình Tây Bắc thuộc huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau cho biết.
Ba nạn nhân bị bỏng trong vụ nổ ghe lưới ghẹ xảy ra trên địa bàn vào sáng qua.
Vẫn đang được điều trị tích cực tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau.
Lực lượng công an cũng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Theo Ủy ban nhân dân xã Khánh Bình Tây Bắc, vụ việc xảy ra vào lúc 9 giờ 25 phút.
Lúc này ông Bình Minh Cảnh điều khiển ghe đi đổ dầu để ra biển đánh bắt.
Trên ghe còn có bốn thuyền viên.
Trong lúc di chuyển, hệ thống máy chính dưới gầm của ghe nổ lớn bất thường.
Không thể chỉnh ga nhỏ xuống và một phút sau máy ghe nổ tung.
Làm ông Cảnh cùng hai thuyền viên khác bị bỏng.
Những người bị bỏng được các thuyền viên còn lại nhanh chóng đưa đến.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Cà Mau cấp cứu.
Theo các bác sĩ điều trị cho ba nạn nhân, ông Cảnh và hai ngư dân nhập viện cấp cứu.
Trong tình trạng bỏng nặng hơn 50% cơ thể.
Trong đó có một trường hợp bị đa chấn thương đang hôn mê phải thở máy.